Mùa lũ năm 2018 về sớm và lớn hơn cùng kỳ so với nhiều năm trước.
Do đó tại khu vực đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp nhiều nơi ngập sâu.
Nhất là dọc theo các tuyến đê, đồng trống đang bị lũ chia cắt.
Và hiện nay tại khu vực này thì có hàng trăm các em học sinh phải chịu cảnh vượt lũ để được đến trường.
Hôm nay do ba mẹ em bận công việc nên em Tạ Thị Như Ý, học sinh lớp 5.
Trường tiểu học Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Cùng em gái của mình phải tự bơi xuồng đến trường.
Đây là hai trong số 44 học sinh của trường tiểu học Thường Thới Hậu A.
Phải vượt sông, vượt lũ để đến lớp học.
Theo thống kê của ngành giáo dục huyện Hồng Ngự.
Năm học 2018-2019, huyện có 54 điểm trường mẫu giáo, tiểu học và trung học cơ sở.
Theo đó sẽ tiếp nhận trên 25.000 học sinh, trong đó nhiều nhất là học sinh tiểu học với trên 12.000 em.
Riêng năm nay lũ về sớm và lớn hơn cùng kỳ.
Do đó, công tác bảo đảm an toàn cho học sinh vùng lũ đến trường.
Hiện đã được các địa phương chủ động ngay từ đầu năm học.

Đã chủ động phối hợp với các ban ngành, đoàn thể của địa phương.
Các đồn biên phòng đóng trên địa bàn huyện để bàn kế hoạch.
Sau ngày tựu trường sẽ tổ chức phối hợp cùng cha mẹ học sinh.
Vận động xã hội hóa để đưa rước học sinh đi học đảm bảo an toàn tính mạng.
Cho các em trong mùa lũ năm nay.
Để chuẩn bị cho năm học mới.
Ủy ban nhân dân huyện cũng đã chỉ đạo ngành giáo dục các địa phương.
Chủ động phối hợp với các điểm trường.
Ở khu vực vùng sâu, vùng xa, thống kê, nắm số lượng.
và tình hình học sinh đi học mùa lũ để triển khai các phương án bảo vệ các em.
Đồng thời trao tặng áo phao, cặp phao cho những học sinh nghèo.
Hoàn cảnh khó khăn để các em an tâm đến trường.